Kính chào quý vị và các bạn.
Rãnh áp thấp tại khu vực Bắc Bộ sẽ suy yếu đi nên mưa sẽ giảm dần về diện và lượng.
Lưu ý là tại Lai Châu, Điện Biên vẫn có thể xuất hiện mưa vào đêm và sáng.
Vào ban ngày, mưa giảm, trời chuyển nắng, nhiệt độ cao nhất tăng lên ngưỡng là 33 ba mươi 35 độ, có nơi cao hơn.
Mưa cũng có xu hướng giảm hơn tại các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai từ 32 đến 35 độ.
Nắng nóng cục bộ cũng có thể xảy ra tại vùng núi phía Tây với nhiệt độ đạt ngưỡng 35 ba mươi bảy độ.
Còn đối với khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, mưa rông vẫn xảy ra rải rác tại khu vực này.
Tập trung vào sáng sớm, chiều tối và đêm.
Ban ngày mưa giảm hơn, nhiệt độ ban trưa tăng lên ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục xảy ra mưa rông diện rộng vào chiều tối.
Cục bộ có thể xảy ra mưa to và rông, đề phòng với tố, lốc, gió giật mạnh, ngập úng.
Nhiệt độ ban trưa từ 27 đến 30 độ ở khu vực Tây Nguyên và 31 đến 32 độ tại Nam Bộ.
Để chủ động ứng phó, giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn trong nhiều ngày tới.
Tại Đà Nẵng đến Bình Thuận, Tây Nguyên và Nam Bộ. Các địa phương kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông suối, đê điều, hồ đập, khu vực thấp trũng.
Để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra, khơi thông dòng chảy, xử lý kịp thời các sự cố công trình ngay từ đầu.
Chỉ đạo kiểm tra.
Rà soát, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du, hệ thống đê điều, đặc biệt là các hồ chứa nhỏ, hồ thủy lợi và trọng điểm đê điều sung yếu.
Thường trực vận hành điều tiết và sẵn sàng xử lý.
Các tỉnh thành phố sẵn sàng triển khai các biện pháp tiêu úng, bảo vệ sản xuất, gia cố, bảo vệ hồ ao nuôi thủy sản, thu hoạch hoa màu, cây trồng cạn đến thời kỳ thu hoạch.
Trên biển, khu vực Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, tiếp tục có mưa rào và rông, làm tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió thịnh hành phổ biến là gió Tây Nam đến Nam cấp 4, nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa không quá 33 độ.
Khu vực Hà Nội phổ biến ít mưa, ngày nắng nóng, nhiệt độ ngày đêm giao động từ.